Thưa quý vị, mới đây, Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai Trần Quang Hoài cho biết đang đề xuất mời những chuyên gia đồng hành cùng miền Trung.
Nghiên cứu giải pháp thích ứng với biến đổi khí hậu trong sản xuất nông nghiệp, tránh thiệt hại do mưa lũ dị thường.
Ngày 3 tháng 4, Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai Trần Quang Hoài và Phó Chủ tịch Thường trực UBND tỉnh Quảng Trị Hà Sĩ Đồng đi kiểm tra tình hình thiệt hại do mưa lũ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Theo ông Hà Sỹ Đồng, để khắc phục khẩn cấp hậu quả mưa lũ, Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các đơn vị địa phương liên quan xây dựng phương án, đề xuất các giải pháp kỹ thuật nhằm khắc phục diện tích sản xuất nông nghiệp vụ đông xuân 2021-2022 bị ngập úng, rạp đổ để hạn chế tối đa thiệt hại cho người dân.
Đồng thời, chỉ đạo các địa phương khẩn trương huy động lực lượng, phương tiện, vật tư trang thiết bị để triển khai gia cố, tôn cao bờ đê, bao ngăn lũ.
Nhằm bảo vệ tối đa các diện tích gieo trồng chưa bị ngập.
Hàn gắn, khắc phục tạm thời các tuyến kênh mương nội đồng bị hư hỏng để bảo vệ và phục hồi sản xuất mùa vụ sắp tới.
Theo ông Đồng, trước mắt tỉnh sẽ đề xuất Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành trung ương hỗ trợ về giống cây trồng vật nuôi để phục hồi sản xuất.
Bố trí kinh phí để khắc phục khẩn cấp hậu quả mưa lũ cho các công trình cơ sở hạ tầng thiết yếu về thủy lợi giao thông bị hư hỏng.
Về lâu dài, tỉnh đề nghị Trung ương tiếp tục quan tâm, hỗ trợ nguồn kinh phí giúp tỉnh khắc phục cơ sở hạ tầng bị thiệt hại trong các đợt thiên tai.
Có các phương án, kịch bản ứng phó với các diễn biến thời tiết cực đoan, dị thường và có tính lịch sử.
Tại chuyến kiểm tra, Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai Trần Quang Hoài cho rằng.
Diễn biến thất thường của thời tiết lần này gây thiệt hại lớn cho miền Trung.
Để khắc phục, trước mắt, tỉnh cần lưu ý những khu vực còn có thể bảo vệ được sản xuất cho vụ mùa thì thực hiện bơm tát, chăm sóc cây trồng ngay sau khi nước rút.
Những khu vực ngập sâu cần xác định tập trung cho mùa vụ tới, trong đó lưu ý công tác bảo vệ tài sản, tính mạng của người dân mùa mưa lũ.
Theo ông Hoài, phía Tổng cục đang có những đề xuất mời các nhà khoa học, chuyên gia đồng hành cùng các tỉnh miền Trung.
Để nghiên cứu giải pháp hỗ trợ vùng ngập, vùng biển và sẽ tính toán phương án chuyển đổi.
Công trình tưới tiêu, cắt lũ, hạ tầng giao thông, thích ứng với giai đoạn biến đổi khí hậu hiện nay.
Cùng với đó sẽ có những giải pháp mang tính căn cơ, đồng bộ từ trung ương đến địa phương một cách bền vững, lâu dài.